Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, thị trường đang chứng kiến những phiên biến động mạnh của giá vàng.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã khiến phần lớn người tiêu dùng Việt Nam phải giảm tần suất mua sắm.
Đáng chú ý, Cục Điều tiết Điện lực mới đưa ra kiến nghị rút phương án điện một giá.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Hàng loạt công ty chăn nuôi lợn từ đầu năm đến nay đã có lãi cao, các mã cổ phiếu tăng giá gấp nhiều lần.
Nguồn doanh thu này chủ yếu đạt được do giá thịt lợn tăng tới 84% kể từ đầu năm đến nay.
Công ty chăn nuôi Michaco đạt tổng doanh thu 304,8 tỷ đồng.
Tập đoàn Dabaco đạt doanh thu 4.605 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế hơn 750 tỷ đồng, tăng gấp 28 lần so với cùng kỳ.
Công ty cổ phần nông súc sản Đồng Nai ghi nhận doanh thu.
169,37 tỷ đồng, vượt 103% kế hoạch cả năm.
CP Group có doanh thu tăng hơn 35% lên mức 39 tỷ đồng.
Diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 đã khiến nhu cầu di chuyển của hành khách giảm mạnh.
Đẩy giá vé máy bay trên nhiều đường bay nội địa giảm sâu.
Với mức giá chỉ hơn 2.000 đồng đến 98.000 đồng.
Vietnam Airlines và Pacific Airlines mở bán vé đồng giá chỉ từ 98 đồng.
Cho các chặng nội địa.
Vietjet khuyến mãi với mức giá chỉ từ 2.021 đồng trên tất cả chuyến bay trong dịp Tết Nguyên đán.
Bamboo bán vé với các mức giá 18 đồng, 188 đồng.
Tất cả giá vé ưu đãi chưa bao gồm thuế, phí.
Áp dụng từ ngày 20 tháng 8 năm 2020 đến ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Chưa năm nào giá nhãn lồng Hưng Yên trên thị trường Hà Nội lại rẻ như năm nay.
Nhiều cửa hàng hoa quả đang có chiến dịch giải cứu nhãn.
Với mức giá chỉ 10 đồng một kg để hỗ trợ bà con nông dân.
Nổi tiếng là đặc sản của Hưng Yên, giá bán cao hơn bất kỳ loại nhãn nào trồng ở các địa phương khác.
Nhãn lồng năm ngoái có giá từ 50 đến 70 đồng một kg.
Thì nay chỉ còn từ 10 đến 15 đồng một kg.
Dịch bệnh khiến nhãn không xuất khẩu được, thương lái ép giá bán chỉ từ 7 đến 8 đồng một kg tại vườn.
Trên các chợ online, nhãn Hưng Yên được bán với giá từ 15 đến 20 đồng một kg.
Biến động mạnh của giá vàng thế giới là nguyên nhân chính.
khiến thị trường vàng trong nước trải qua tuần biến động
Với biên độ hơn 5,5 triệu đồng một lượng.
Đồng đô la Mỹ mạnh lên, các nhà đầu tư đã chốt lời.
Khiến vàng bị bán tháo, liên tục các phiên tăng và giảm giá.
Giá vàng thế giới và trong nước trải qua tuần biến động rất mạnh.
Khi chênh lệch đỉnh và đáy lên tới gần 100 usd một ounce đối với vàng thế giới.
Và 5,5 triệu đồng một lượng đối với vàng trong nước.
So với cuối tuần trước, vàng thế giới hiện chỉ thấp hơn 2 đô la Mỹ một ounce.
Nhưng so với mốc cao nhất là gần 2.020 đô la Mỹ, giá vàng giảm gần 80 đô la Mỹ.
Sau khi tăng đạt đỉnh tuần, vàng miếng đã giữ xu hướng tăng giảm trái chiều.
Báo cáo mới cập nhật của công ty nghiên cứu thị trường Ipos về hành vi người tiêu dùng Việt Nam.
Sau thời gian giãn cách xã hội cho thấy có tới 3 phần tư người tiêu dùng.
Sẽ giảm tần suất mua sắm và giải trí.
Có đến 90% người Việt bị ảnh hưởng thu nhập, chỉ 10% không bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Nhóm thu nhập thấp chịu ảnh hưởng nặng nề nhất, 17% phải cắt giảm tài chính hơn 50%.
Trong khi hơn 68% của nhóm này không tham gia.
Hoạt động vui chơi và du lịch. Việc giảm mua sắm sẽ có ảnh hưởng dài hạn.
Chứ không đơn thuần là tạm thời để đối phó với dịch bệnh.
Sau khi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất gói hỗ trợ lần hai.
Dành cho doanh nghiệp và người lao động gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần mở rộng nhóm người lao động được hỗ trợ.
Đồng thời, loại bỏ các điều kiện quá khắt khe để người dân và doanh nghiệp thực sự được hưởng gói hỗ trợ.
Các cơ quan chức năng cần tiếp tục ra soát, hoàn thiện và sửa đổi những thủ tục, điều kiện được hưởng hỗ trợ.
Để nhiều đối tượng được tiếp cận tiền hỗ trợ, chứ không nên đưa ra nhiều điều kiện quá khắt khe.
Hiệu quả nhất có thể hỗ trợ thông qua việc giảm giá trực tiếp trên nhiều mặt hàng lương thực.
Thực phẩm và nhu yếu phẩm, vừa kích cầu, vừa giúp người nghèo và người khó khăn mua được hàng hóa thiết yếu hàng ngày.
Trước các ý kiến phản hồi của các chuyên gia và người dân sau khi dự thảo điện một giá được công bố rộng rãi.
Cục Điều tiết Điện lực kiến nghị rút phương án điện một giá, tiếp tục cải tiến biểu giá điện bậc thang.
Biểu giá điện bậc thang khuyến khích sử dụng tiết kiệm điện và hỗ trợ hộ nghèo.
Tuy nhiên, có hộ nghèo đông người nên sử dụng điện nhiều, hộ có thu nhập cao lại sử dụng ít điện vì ít nhân khẩu.
Quan điểm điện bậc thang hỗ trợ người có thu nhập thấp đã không còn ý nghĩa nếu xét trên góc độ thực tế.
Trong xây dựng cơ cấu biểu giá điện phải rất rõ ràng về mục tiêu an sinh xã hội.
Cần phân biệt như thế nào là hộ nghèo, không thể dựa hoàn toàn vào số điện sử dụng bởi không phản ánh đúng thực tế.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.